Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày hôm nay mùng 9 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phần xét hỏi vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Do Nguyễn Thái Luyện cùng với đồng phạm thực hiện.
Trả lời chủ tọa phiên tòa, bị cáo Nguyễn Thái Luyện cho biết.
Theo quan điểm cá nhân của mình, bị cáo cho rằng bản thân không có ý định lừa đảo khách hàng.
Trước khi giao kết hợp đồng, bị cáo đều đã giải thích tình trạng các khu đất.
Với từng khách hàng.
Hội đồng xét xử cho rằng toàn bộ số tiền thu được từ các giao dịch của công ty Alibaba.
Đều được chuyển về cho bị cáo sử dụng.
Dù với số tài sản hiện tại, bị cáo dư sức để khắc phục hậu quả.
Nhưng không có nghĩa là bị cáo không có hành vi phạm tội.
Sau khi nghe hội đồng xét xử phân tích, bị cáo Luyện thừa nhận hành vi phạm tội.
Và mong tòa ghi nhận thiện trí khắc phục thiệt hại.
Để xem xét giảm nhẹ hình phạt cho mình.
Hội đồng xét xử cho biết quá trình giải quyết vụ án.
Một người tên là Lê Viết An.
Có đơn đề nghị thay bị cáo Luyện.
Và Võ Thị Thanh Mai là vợ của Luyện.
Khắc phục toàn bộ 2.500 tỷ đồng thiệt hại.
Đổi lại quyền sử dụng bất động sản của Luyện.
Đang bị kê biên trong vụ án.
Sẽ được chuyển cho ông An này.
Về việc này, hội đồng xét xử cho biết.
Nếu ông An có thiện trí giúp đỡ.
Và muốn khắc phục hậu quả thay bị cáo Luyện.
Thì tòa sẽ ra thông báo để ông An.
Đến cơ quan thi hành án nộp tiền.
Tòa sẽ xem đây là tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử lưu ý rằng.
Không có quyền công nhận hợp đồng mua bán dữ liệu.
Và ông An.
Đây là quan hệ dân sự.
Nằm ngoài phạm vi xét xử của vụ án này.
Đồng thời hội đồng xét xử cũng không thể hủy lệnh kê biên.
Sau khi được giải thích, đến nay.
Ông An vẫn chưa nộp khoản tiền nào.
Liên quan đến vụ việc người điều khiển xe máy.
Không chấp hành hiệu lệnh làm một chiến sĩ công an bị thương.
Khi thực hiện nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bảo Lộc.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ông Hồ Cao Thắng.
Trú tại thành phố Bảo Lộc.
Để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 4 tháng 5.
Trung tá Nguyễn Đắc Thủy.
Thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Bảo Lộc.
Cùng tổ công tác làm nhiệm vụ.
Kiểm tra nồng độ cồn trên đường Phan Bội Châu.
Thì bị ông Hồ Cao Thắng điều khiển xe máy.
Không chấp hành hiệu lệnh.
Lao vào người hất ngã đồng chí Nguyễn Đắc Thủy.
Gây thương tích.
Qua kiểm tra, ông Hồ Cao Thắng có nồng độ cồn.
trên một lít khí thở.
Và hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Lê Đình Tấn đã thuê xe taxi.
Từ Hà Nội lên Điện Biên.
Lấy ma túy, sau đó quay ngược về Hà Nội.
Nhưng đang trên đường vận chuyển.
Thì bị phát hiện và bắt giữ.
Vào hồi 23 h ngày bảy tháng 5.
Tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Lê Đình Tấn.
Trú tại huyện Trảng.
Bom, tỉnh Đồng Nai.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng thu giữ hai bánh heroin.
Có trọng lượng hơn 640 gram.
Ba điện thoại di động, 37,9 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật liên quan khác.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 9 tháng 5, Công an quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nghi án.
Tài xế taxi công nghệ bị cướp.
Khi đi qua địa bàn phường 17 quận Bình Thạnh.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 8 tháng 5.
Một xe taxi công nghệ chạy trên đường Điện Biên Phủ.
Bất ngờ tông vào một gốc cây xanh.
Trước cửa nhà dân.
Trên xe tài xế taxi có hành động giằng co.
Với một nam thanh niên trên tay có dao.
Sau đó nam tài xế taxi tung cửa.
Chạy được ra bên ngoài tri hô cướp.
Và được người dân hỗ trợ khống chế.
Nam thanh niên nghi là đối tượng cướp.
Để bàn giao cho công an.
Trong quá trình giằng co, tài xế bị thương trên cánh tay.
Nên được người dân đưa đi cấp cứu.
Vụ việc hiện đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Không còn tình trạng tụ tập chạy xe gây rối.
Trật tự công cộng.
Cuộc sống của người dân được an toàn.
Đó là những kết quả đã đạt được.
Sau những nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Mà vai trò nòng cốt là lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và trong kỳ cuối của loạt phóng sự.
Mạnh tay ngăn chặn đua xe trái phép ngày hôm nay.
Chúng tôi xin được chia sẻ đến quý vị.
Những cảm xúc mà người dân có được.
Sau khoảng thời gian dài.
Chịu đựng nhóm thanh thiếu niên gây rối trật tự công cộng.
Theo các hộ dân, tuyến đường ND6.
Phường Tân Hưng Thuận, quận 12.
Chưa bao giờ yên bình và an toàn trọn vẹn.
Được một ngày như ở thời điểm hiện tại.
Kể từ khi công an vào cuộc.
Dẹp loạn đám đông gây rối trật tự công cộng.
Thì cũng đã răng đe được các nhóm nhỏ lẻ.
Không còn lui tới đây.
So kè tốc độ như trước nữa. Sau khi vụ việc mà truy bắt đó, thì người dân rất là nhiệt liệt.
Nghênh, đồng tình. Sở dĩ lập khu này tỉnh là cái việc mà nẹt bô, tụ tập, lạng lách, đánh võng thì có, nhưng mà đua xe với tổ chức với quy mô như ngày 26 tháng 3 vừa qua.
Thì là chưa từng có trong tiền lệ.
Do đó là khi mà lực lượng công an truy bắt được.
Các nhóm đối tượng này, vụ này.
Thì người dân rất là ủng hộ, hoan nghênh.
Bắt nhóm này nhưng mà cảnh tỉnh và răn đe.
Những cái đối tượng khác.
Mà lâu nay là đã tụ tập nhen nhóm.
Tôi về đây nghỉ hưu mới được 5 năm.
Trước tôi ở Gò Vấp rồi.
Thế tôi về đây thấy nó ồn ào.
Rất là khó chịu.
Ban ngày lúc thì vắng.
Nhưng mà có buổi trưa, buổi tối.
Thậm chí đến 11 giờ đêm.
Thích đua lúc nào là đua.
Mà tôi sợ nhất là chúng nó.
Giơ một bánh lên.
Cái đó mới là cái nguy hiểm.
Mà thậm chí là có tai nạn rồi.
Thế mà vẫn cứ không ai mà.
Mà dẹp được.
Vừa rồi bộ phận chức năng cũng dẹp được một lần nữa.
Thế thì rất là cảm ơn.
Coi như là lực lượng công an đã vào cuộc.
Bây giờ coi như là hết.
Vai trò của công an ở đây thì rất là tốt.
Có nghĩa là có trách nhiệm.
Thì là xử lý kịp thời.
Cho nên là giải tỏa được những cái khúc mắc của bà con.
Thực sự là cũng rất là vui bà con.
Vui là tối đến là tung tăng đi bộ.
Buổi sáng đi bộ tung tăng là.
Tối đi bộ tập thể dục là tối được giấc ngủ ngon.
mười một mười hai giờ là không phải thức giấc nữa
Làm sao cho bà con được cứ mãi mãi được.
Cuộc sống được yên bình như thế này.
Cùng những kỳ vọng của người dân được sống.
Cuộc sống yên bình mãi mãi.
Thì công an tp hcm nói chung.
Lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng.
Vẫn sẽ tiếp tục duy trì các biện pháp, giải pháp.
Và quyết liệt đấu tranh với các loại tội phạm.
Nhằm đem lại một đô thị trật tự, an ninh, an toàn.
Phối hợp với công an địa phương.
Để xử lý.
Nghiêm các vụ tụ tập.
Chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Đặc biệt là những vụ việc có dấu hiệu tội phạm.
Để tiến hành khởi tố.
Thứ ba là tiếp tục phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố.
Trong cái công tác kiểm tra.
Các lò độ xe.
Các tiệm sửa xe nghi vấn là hoạt động độ xe.
Nhằm để chủ động phát hiện.
Và xử lý sai phạm kịp thời.
Cái cuối cùng là tăng cường.
Công tác tuần tra kiểm soát.
Và chủ động phát hiện kịp thời.
Ngăn chặn và bắt giữ xử lý nghiêm.
Các cái hành vi mà tụ tập.
Chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Trên địa bàn thành phố.
Thời gian tới, Công an Tp Hcm tiếp tục mở cuộc ra quân.
Cao điểm trấn áp nạn đua xe trái phép.
Chiến dịch này đã và đang nhận được sự hưởng ứng.
Từ đông đảo người dân thành phố.
Trở thành cú đấm thép.
Dán thẳng vào sự coi thường pháp luật.
và mạng sống của người khác.
Của các quái xế đường phố.
Tuy nhiên, bên cạnh sự quyết tâm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì cần có sự phối hợp chặt chẽ.
Từ các đơn vị nghiệp vụ khác của cảnh sát hình sự.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Cảnh sát khu vực.
Đến cả lực lượng quản lý thị trường.
Và các ban ngành chức năng.
Tất cả phải cùng hợp nhất, tạo nên một thế trận tổng hợp.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống đua xe.
Thưa quý vị.
Chiều qua ngày 8 tháng 5.
Phiên tòa xét xử Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần Louis Holding.
Và các đồng phạm thao túng thị trường chứng khoán.
Chuyển sang phần xét hỏi.
Trả lời thẩm vấn tại tòa.
Chủ tịch Louis Holding khai không biết gì.
Về đầu tư chứng khoán.
Mà chỉ có nhiệm vụ lo tiền.
Việc đặt lệnh mua bán, thâu tóm cổ phiếu.
Điều chỉnh giá, thời điểm bán cổ phiếu.
Đều do nhóm bị cáo công ty chứng khoán.
Chí Việt lo.
Chủ tịch Louis Holding Đỗ Thành Nam.
Đỗ Thành Nhân phủ nhận vai trò chủ mưu.
Khai chỉ có ý định thâu tóm các công ty.
Nhưng không đủ tiền nên phải vay mượn.
Do đó thì vay qua tổng giám đốc công ty chứng khoán.
Chí Việt Đỗ Đức Nam.
Sau khi bị cáo Nhân được công ty Trí Việt.
Duyệt cấp vốn đã cùng với bị cáo Nam.
Và các bị cáo khác thực hiện thao túng.
Giá chứng khoán của hai mã BII.
Và TGG của hai công ty vừa mua được.
Nhóm này sau đó dùng.
Tài khoản mua bán chéo.
Liên tục đặt lệnh, khớp lệnh mua bán.
Cổ phiếu, tạo cung cầu giả tạo.
Trước lời khai của bị cáo Nhân.
Tổng giám đốc công ty chứng khoán Chí Việt.
Đỗ Đức Nam đã phủ nhận và cho rằng.
Việc tạo cung cầu giả tạo.
Mua bán cổ phiếu là do Đỗ Thành Nhân.
Hội đồng xét xử đã cho hai bị cáo này đối chất tại chỗ.
Song sau hai lần đối chất.
Thì cả hai bị cáo vẫn đổ lỗi cho nhau.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Mới ban hành cáo trạng truy tố 33 bị can.
Gồm nhiều cựu lãnh đạo.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên.
Trong vụ án vi phạm quy định về khai thác.
Tài nguyên, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Mua bán trái phép hóa đơn.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại mỏ than Minh Tiến, Thái Nguyên.
Trong vụ án này.
Loạt lãnh đạo cán bộ Sở Tài nguyên.
Môi trường tỉnh Thái Nguyên.
Bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Còn bị can chủ mưu trong vụ án.
Được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định.
Là Châu Thị Mỹ Linh.
Tổng giám đốc công ty Yên Phước.
Linh chỉ đạo cấp dưới khai thác.
Phù phép việc chuyển nhượng trái phép.
Trái pháp luật để công ty Đông Bắc Hải Dương.
Khai thác trái phép than tại mỏ than Minh Tiến.
Với số lượng hơn 3 triệu tấn than.
Và khoáng sản đi kèm.
Vượt hàng chục lần so với sản lượng được cấp.
Trong giấy phép, thu lợi bất chính.
Hơn 213 tỷ đồng.
Để hợp thức hóa số than khai thác trái phép.
Nhóm của Linh đã mua bán trái phép hóa đơn.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
vừa có văn bản gửi ngân hàng nhà nước việt nam
Ngân hàng nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố.
Về việc một số vấn đề trong hoạt động của tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước đề nghị.
Ngân hàng nhà nước chi nhánh tỉnh thành phố nghiêm túc.
Khẩn trương xử lý các kiến nghị phản ánh.
Của người dân và các cơ quan doanh nghiệp.
Về hoạt động đại lý bảo hiểm.
Của các tổ chức tín dụng qua đường dây nóng.
Của ngân hàng nhà nước.
Liên quan đến hoạt động đôn đốc, thu hồi nợ.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu tăng cường thanh tra kiểm tra.
Giám sát hoạt động đôn đốc, thu hồi nợ.
Của các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Thuộc đối tượng giám sát an toàn vi mô.
Của ngân hàng nhà nước chi nhánh tỉnh thành phố.
Nhằm kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Trường hợp phát hiện dấu hiệu hành vi vi phạm pháp luật.
Áp dụng tham mưu cấp có thẩm quyền.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
So với tháng 4.
Lãi suất huy động của các ngân hàng.
Trong tháng 5 tiếp tục có xu hướng giảm.
Nhiều ngân hàng thương mại cổ phần.
Có thị phần lớn áp dụng mức.
Lãi suất huy động niêm yết cao nhất.
Quanh 8% một năm cho kỳ hạn 12 tháng.
Lãi suất tiền gửi 12 tháng cao nhất.
Của nhóm ngân hàng tư nhân lớn.
Đều đã xuống dưới 8.
Như SHB, Techcombank, ACB, Sacombank, MB.
Nhóm 4 ngân hàng thương mại nhà nước.
Duy trì mức lãi suất tiền gửi.
Hai tháng thấp nhất thị trường.
Ở mức 7,2% một năm gửi tại quầy.
Lãi suất 5,8 đến 5,9% một năm.
Cho kỳ hạn từ 6 đến dưới 12 tháng.
Các ngân hàng tư nhân có thị phần nhỏ hơn.
Cũng đang giảm đáng kể lãi suất huy động.
So với cách đây một tháng.
Và các ngân hàng đã giảm lãi suất.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Và nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Tiếp cận vốn và mở rộng tín dụng.
Từ nay tới cuối năm.
tất cả các ngân hàng
Tất cả hàng hóa và dịch vụ.
Sẽ được giảm thuế giá trị gia tăng.
Đến cuối năm hai nghìn.
Theo đề xuất chính thức được chính phủ gửi Quốc hội.
Vào ngày 7 tháng 5.
Chính phủ đã chính thức có tờ trình gửi Quốc hội.
Về giảm thuế giá trị gia tăng VAT.
Dự thảo nghị quyết được chính phủ xây dựng.
Để Quốc hội cho ý kiến.
Xem xét thông qua có hai điều.
Thứ nhất, điều chỉnh giảm thuế suất thuế VAT.
Với hàng hóa, dịch vụ.
Thuộc đối tượng chịu thuế xuất mười.
Giảm thuế VAT.
Cho từng loại hàng hóa.
Dịch vụ sẽ được áp dụng thống nhất.
Tại các khâu nhập khẩu, sản xuất, gia công, kinh doanh thương mại.
Trong đó cơ sở kinh doanh.
Được áp dụng mức thuế VAT.
Là 8% với hàng hóa dịch vụ.
Thứ hai là ngày.
Có hiệu lực thi hành của nghị quyết.
Tuy nhiên thì chính sách chỉ được áp dụng.
Đến hết ngày 31 tháng mười hai.
Theo đề xuất của chính phủ.
Việc áp dụng chính sách theo thời gian trên.
Dự kiến trong 6 tháng.
Chính phủ cho rằng sẽ giảm thu ngân sách.
Khoảng 35.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, dù là dự án nhà ở xã hội.
Có giá bán cao nhất hiện nay.
Của Hà Nội, nhưng rất nhiều người dân.
Vẫn phải xếp hàng dài chờ tới lượt.
Và nộp hồ sơ mua nhà ở xã hội.
NHS Trung Văn, đường Tố Hữu.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đáng chú ý là tình trạng này.
Đã diễn ra hơn một tháng qua.
Từ khi dự án bắt đầu nhận hồ sơ đăng ký.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân.
6 giờ sáng.
Dù thời tiết mưa lạnh.
Nhưng rất đông người dân đã có mặt trước tòa nhà.
09B1, khu đô thị Dịch Vọng.
Quận Cầu Giấy, nơi tiếp nhận hồ sơ.
Mua dự án nhà ở xã hội NHS Trung Văn.
Để ghi số thứ tự xếp hàng.
Vào nộp hồ sơ.
Trước văn phòng công ty, chủ đầu tư dán thông báo.
Rõ thời gian nhận hồ sơ.
Sáng từ 8 giờ 15 đến 11 giờ 30.
Chiều từ 13h30 đến 16h30.
Tiếp nhận từ 28 tháng 3.
đến mười một tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Không bao gồm thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ.
Tuy nhiên, với mong muốn mua được nhà.
Người dân vẫn chờ trực cả ngày lẫn đêm.
Chiều hôm trước thì mình đến thì thấy rất là đông nên là mình.

Giờ lúc đấy là mình đang đứng thứ năm.
Rất mong muốn là mình mua được cái.
Căn hộ với đúng cái tiêu chuẩn của mình. Tôi đến đây lần thứ ba rồi, đông lắm, nhất là cái tầm trưa trưa, đầu trưa là rất đông. Mong muốn được nhà nước tạo điều kiện cho mua nhà thuận lợi hơn.
Trên thực tế, việc ghi danh này.
Cũng chỉ là bước đầu.
Khi nào được chủ đầu tư tiếp nhận danh sách.
Và gọi tên chính thức trong giờ làm việc.
Lúc đó mới thực sự hoàn thành.
Một trong những nguyên nhân xảy ra tình trạng này.
Là do cầu vượt quá cung.
Khiến người nộp hồ sơ mua nhà ở xã hội.
Dự án NHS Trung Văn.
Liên tục bị dồn lại đông.
Đặc biệt những ngày cuối thời gian tiếp nhận.
Bây giờ.
Bà con ăn trực làm chờ.
Đến 5, 7 ngày như này thì.
Một là không có việc làm, không có tiền.
Không duy trì được cuộc sống.
Như thế thì rất vất vả cho bà con.
Cũng mong là các cấp chính quyền rồi nhà đầu tư.
Có những cái phối hợp.
Và làm sao cho tổ chức khoa học.
Để tránh mất thời gian.
Tránh mất công sức cũng như tiền bạc.
Cũng như là ảnh hưởng đến cuộc sống mưu sinh của bà con.
Dự án NHS Trung Văn.
Gồm 275 căn hộ.
Với một khối nhà chung cư.
Cao 32 tầng nổi và 2 tầng hầm.
Giá bán căn hộ được cơ quan chức năng phê duyệt.
Là hơn 19,5 triệu đồng một mét vuông.
Đã bao gồm VAT.
Và chưa có chi phí bảo trì.
Hiện dự án này có 225 căn hộ được mở bán.
Nhưng theo ghi nhận thực tế.
Hồ sơ nộp vào.
Dự đoán có thể lên tới hàng nghìn hồ sơ.
Từ thực tế này, đề nghị cơ quan chức năng.
Cùng chủ đầu tư cần có những biện pháp.
Tổ chức khoa học hơn.
Trong việc tiếp nhận hồ sơ.
Để tránh gây tình trạng quá tải.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động.
VETC cho biết.
Đơn vị vừa được Ngân hàng Nhà nước cấp giấy phép hoạt động.
Cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán.
Với tính năng theo giấy phép.
Vetc có thể tăng tiện ích.
Cho chủ tài khoản giao thông thu phí không dừng.
Tài khoản etc.
Ngoài chi trả phí.
Tại các trạm thu phí giao thông như hiện tại.
Sau khi có tính năng ví điện tử.
Và trung gian thanh toán.
Tài khoản ETC có thể được sử dụng.
Để thanh toán phí bãi đậu xe.
Cảng biển, cảng hàng không.
Trả tiền xăng dầu.
Cũng như một số dịch vụ khác theo quy định.
Bên cạnh tuân thủ quy định chuyên ngành của Bộ Giao thông Vận tải.
Về hoạt động ETC.
VETC còn phải tuân thủ thêm.
Các quy định giám sát của ngân hàng nhà nước.
Về trung gian thanh toán.
Tăng cường tính công khai minh bạch tài khoản etc.
Nâng cấp hệ thống đảm bảo an ninh, an toàn và bảo mật.
Vâng thưa quý vị.
Thời gian qua thì các cơ quan chức năng.
Đã phát hiện triệt phá nhiều vụ án.
Giả mạo giấy tờ, giả mạo người.
Đi công chứng để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Với các thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Và phức tạp.
Chính vì vậy, để phòng tránh nguy cơ giả mạo.
Đảm bảo các giao dịch công chứng được an toàn.
Thuận lợi và hiệu quả.
Hiện nay thì nhiều địa phương đã hỗ trợ các văn phòng công chứng.
Thực hiện thí điểm.
Việc xác thực căn cước công dân gắn chip.
Của khách hàng thông qua phần mềm xác minh.
Và đọc thông tin thẻ căn cước công dân gắn chip.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Tại Quảng Ninh.
Hôm nay anh Phạm Xuân Hoàng.
Chủ của một doanh nghiệp vận tải.
Đến phòng công chứng số 1 tỉnh Quảng Ninh.
Để thực hiện giao dịch công chứng hợp đồng.
Mua bán xe đáp ứng hoạt động kinh doanh.
Như việc xác thực danh tính.
Bằng đầu đọc thẻ căn cước công dân.
Các thủ tục công chứng diễn ra nhanh chóng hơn.
Mình cảm thấy là.
Rất là nhanh và gọn. Và.
Mọi vụ thủ tục.
Cũng rất là phù hợp.
Và nhanh gọn cho các đơn vị kinh doanh.
Như bên đơn vị mình.
Trước đây thì chúng tôi cũng phải mất khoảng.
Phút để tra cứu.
Và để xác thực các thông tin.
Nhưng mà hiện nay có cái.
Đầu đọc để quét dữ liệu thông tin này.
Thì là công việc của chúng tôi.
Chỉ mất 5 phút đấy.
Việc ứng dụng phần mềm xác minh và đọc thông tin.
Thẻ căn cước công dân gắn chip.
Có thể giúp công chứng viên xác định nhanh chóng.
Chính xác được 16 trường thông tin.
Của khách hàng.
Và xác minh thẻ căn cước công dân là thật hay giả.
Qua đó xác định đúng chủ thể.
Đến làm thủ tục.
Ngăn chặn tình trạng sử dụng căn cước công dân giả.
Hoặc mượn thẻ, đánh cắp thẻ căn cước công dân.
Làm thủ tục công chứng.
Để thực hiện các hành vi gian lận.
Vi phạm pháp luật.
Tránh cái tình trạng là căn cước giả.
Và người giả.
Và tiện hơn, thuận lợi hơn trước rất nhiều.
Trong cái việc mà tra cứu.
Các trường thông tin.
Và xác thực được.
Người đến giao dịch.
Và những cái việc đấy của mình.
Là mình sẽ biết được đâu là.
Đối tượng là sẽ không có.
Những người mang những người giả.
Hoặc những cái căn cước giả.
Đến để giao dịch hợp đồng.
Có thể thấy việc phát triển các sản phẩm.
Thiết bị phần mềm để ứng dụng.
Căn cước công dân gắn chip và kết nối.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đang hỗ trợ tích cực trong việc định danh.
Xác thực thông tin công dân.
Rút ngắn thời gian, thủ tục, chi phí.
Cho người dân và doanh nghiệp.
Trong quá trình giải quyết các thủ tục hành chính.
Giao dịch dân sự.
Các thiết bị này luôn đảm bảo an toàn.
Thông tin cho người dân trong quá trình.
Thực hiện giao dịch.
Ủy ban cũng như là công an tỉnh.
Cũng đang triển khai.
Phối hợp với C06.
Để thực hiện cái việc là.
Sử dụng cái đầu đọc thẻ.
Để xác thực.
Thẻ căn cước công dân.
Để biết được cái độ chính xác.
Của thẻ căn cước công dân.
Khi người dân đến sử dụng thẻ căn cước công dân.
Đến để thực hiện các.

Thời gian qua, Quảng Ninh đã và đang nỗ lực đẩy mạnh chuyển đổi số.
Đưa các tiện ích mới.
Từ đề án 06 vào cuộc sống.
Để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Nhờ vậy, năm 2022 vừa qua.
Quảng Ninh tiếp tục là địa phương.
Dẫn đầu về chỉ số hài lòng.
Về sự phục vụ hành chính.
Và chỉ số cải cách hành chính.